Liên quan đến vụ phá rừng đặc dụng xảy ra trên địa bàn xã Bình Hòa, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện việc xác minh điều tra vẫn tiếp tục được thực hiện.
Tuy nhiên, kết quả điều tra ban đầu đã xuất hiện nhiều điểm bất thường cần sớm được làm rõ.
Biên bản kiểm tra hiện trường vụ việc được lập vào lúc 16 h ngày 27 tháng 11 năm 2015.
Có sự tham gia của Cục Kiểm lâm, Tri cục Kiểm lâm vùng 4.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắc, hạt Kiểm lâm huyện Krông Anna.
Ban Quản lý rừng đặc dụng Nam Ca nêu rõ khối lượng lâm sản còn lại tại hiện trường là hơn 20 mét khối.
Tuy nhiên, báo cáo ngày 29 tháng 11 năm 2019 của Công an huyện Krông Anna.
Gửi thường trực huyện ủy Krông Anna lại khẳng định tổng khối lượng lâm sản còn tại hiện trường là hơn 41 mét khối.
Như vậy, kết quả xác minh kiểm tra hiện trường trong cùng một ngày 27 tháng 11 năm 2015.
Giữa công an huyện Krông Anna và lực lượng kiểm lâm đã chênh nhau hơn 20 mét khối.
Điều này khiến dư luận không khỏi nghi ngờ về độ chính xác.
Của kết quả kiểm tra, xác minh vụ việc.
Dư luận và công luận đòi hỏi tỉnh Đắk Lắk cần nhanh chóng làm rõ vụ việc.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đồng thời xử lý nghiêm về trách nhiệm của các cá nhân tổ chức.
Trong việc quản lý chỉ đạo và bảo vệ rừng đặc dụng.